Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến tại 80 điểm cầu trong cả nước về tổng kết thực hiện Luật Quân dân tự vệ năm 2009.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Qua 8 năm thực hiện, cấp ủy, chính quyền địa phương các cấp, người đứng đầu cơ quan, tổ chức đã lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện toàn diện luật dân quân tự vệ đạt kết quả quan trọng.
Chất lượng tổng hợp và khả năng chiến đấu của dân quân tự vệ được nâng lên, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Phan Văn Giang đánh giá cao những kết quả đã đạt được sau 8 năm thực hiện luật.
Tuy nhiên trên thực tế, công tác dân quân tự vệ thời gian qua đã bộc lộ những vướng mắc bất cập, như luật dân quân tự vệ chưa thể hiện đầy đủ, toàn diện chủ trương quan điểm của Đảng.
Theo đó, Bộ Quốc phòng đã có kiến nghị với Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng có chủ trương lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện giải pháp xây dựng tổ chức Đảng.
Phát triển đảng viên trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước để tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng và có đủ điều kiện xây dựng lực lượng tự vệ.
Kiến nghị với Quốc hội sửa đổi luật dân quân tự vệ để bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp, tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc, phù hợp, xây dựng dân quân tự vệ đáp ứng yêu cầu thực tiễn.